Còn liên quan đến đại án buôn lậu 200 triệu lít xăng từ Singapore về tiêu thụ tại các tỉnh phía Nam.
Vào sáng ngày hôm nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên án đối với 74 bị cáo về tội buôn lậu và nhận hối lộ.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đào Ngọc Viễn 17 năm tù, Phan Thanh Hữu 16 năm tù, Nguyễn Minh Đức 10 năm tù.
Nguyễn Hữu Tứ 15 năm tù, Lê Thanh Trung 13 năm tù, Võ Thanh Bình 11 năm tù, Trần Thị Thanh Vân 9 năm tù.
Các bị cáo còn lại lĩnh án từ 9 tháng 23 ngày tù bằng thời hạn tạm giam đến 11 năm tù.
Một bị cáo bị phạt tiền và hai bị cáo hưởng án treo.
Hội đồng xét xử nhận định ba bị cáo Viễn, Hữu và Đức giữ vai trò chủ mưu cầm đầu do đã bàn bạc góp vốn mua xăng từ Singapore.
Vận chuyển bất hợp pháp về Việt Nam tiêu thụ nhằm thu lợi bất chính.
Hành vi của các bị cáo không chỉ làm thất thu ngân sách của nhà nước mà còn ảnh hưởng đến an ninh quốc gia, rối loạn thị trường.
Riêng bị cáo Ngô Văn Thụy, đội trưởng.
Đội 3 Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan, bị tuyên án 15 năm tù về tội nhận hối lộ.
Tại phiên tòa, tỉnh Đồng Nai cũng công bố quyết định tịch thu 17 tàu thủy, 22 xe bồn, 3 ô tô, 2 xe mô tô, 65 điện thoại di động.
Và tiếp tục kê biên 16 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, đồng thời hủy bỏ quyết định kê biên trả lại cho các bị cáo 34 sổ đỏ.